Trong khuôn khổ hội nghị lần thứ hai các quan chức cấp cao SOM 2, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC, sáng nay tại Hà Nội đã khai mạc cuộc họp Hội đồng Hợp tác Kinh tế Thái Bình Dương lần thứ 24.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã đến dự và phát biểu.
Hội đồng Hợp tác Kinh tế Thái Bình Dương được biết đến là tổ chức đặc biệt trong việc gắn kết các doanh nghiệp, chính phủ và các mạng lưới nghiên cứu.
Để đưa ra những sáng kiến cho những thách thức lớn nhất mà khu vực châu Á Thái Bình Dương đang phải đối mặt.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh, trong khi Hội đồng Hợp tác Kinh tế Thái Bình Dương được thành lập năm 19.
GDP của khu vực chỉ chiếm gần 40 GDP toàn cầu và nay đã tăng lên 50.
Hơn 1 tỷ người trong khu vực đã thoát khỏi tình trạng đói nghèo.
Thời gian tới, triển vọng của khu vực này sẽ rất tích cực, là khu vực mạnh nhất trên thế giới.
Là một khu vực vững mạnh với công nghệ mới, nguồn nhân lực có tay nghề cao và tầng lớp trung lưu đang phát triển.
Tỷ trọng của khu vực trong GDP toàn cầu dự kiến sẽ tăng lên 70% vào năm 2050.
Khu vực này là một minh chứng sự thịnh vượng chung có thể đạt được thông qua hội nhập kinh tế và hợp tác sâu rộng, cũng như thương mại và đầu tư mở.
Vì vậy, có thể nói thế kỷ 21 là thế kỷ châu Á Thái Bình Dương.
Chỉ trong vòng 2 thập kỷ của thế kỷ 21, thế giới đã chứng kiến một sự thay đổi lớn trong công nghệ, ảnh hưởng rất lớn tới kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó còn là các vấn đề mới về an ninh như bảo mật cho các công nghệ mới hay lỗ hổng mạng, quản lý tài nguyên, nhân lực.
Là một cơ chế tiên phong khu vực với các ý tưởng về thương mại, đầu tư, tăng trưởng và liên kết.
Hội đồng Hợp tác Kinh tế Thái Bình Dương đã luôn thể hiện vai trò dẫn dắt trong việc hình thành các tầm nhìn trong khu vực.
Chính vì vậy, chúng tôi đã tập trung thảo luận về cuộc cách mạng lần thứ tư.
Làm sao để tăng cường hợp tác giữa các nền kinh tế để đối phó với các vấn đề về bảo mật, biến đổi khí hậu, già hóa dân số, đói nghèo và đô thị hóa.
Có thể nói trong một môi trường toàn cầu ngày càng bất ổn định và mong manh, hơn lúc nào hết chúng ta cần một cấu trúc minh bạch, mở.
Dựa trên luật pháp có tính xây dựng và có khả năng thích ứng.
Cấu trúc đó cần có khả năng đảm bảo sự bổ trợ giữa các tầng nấc và quản trị khu vực hiệu quả.
Cấu trúc đó cũng cần tính đến và hài hòa lợi ích của tất cả các bên liên quan trong và ngoài khu vực.
Cũng tại buổi hội thảo, các đại biểu đã chia sẻ những kinh nghiệm và các quan điểm về tầm nhìn cho khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong đó bao gồm việc làm thế nào để tạo động lực cho sự phát triển kinh tế toàn cầu trong thế kỷ số.
Thương mại điện tử, thương mại số, nguồn nhân lực có chất lượng, cạnh tranh và sáng tạo, liên kết kinh tế, tài chính và xã hội.
Ý kiến của các đại biểu là những đóng góp quan trọng cho quá trình nhìn lại mình của APEC để hướng tới năm 2000.
Nhằm tạo ra sự năng động mới và thúc đẩy một tương lai chung, chủ đề bao quát của APEC hai nghìn.